Phát biểu tại buổi họp báo ở Helsinki, Ngoại trưởng Phần Lan Pekka Haavisto cho biết nước này vẫn đang theo đuổi kế hoạch gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cùng lúc với nước láng giềng Thụy Điển.
Ông Haavisto khẳng định mong muốn của Phần Lan vẫn là gia nhập NATO cùng với Thụy Điển.
Ông cho biết đã nhấn mạnh với các đối tác tương lai trong NATO, bao gồm Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ, rằng an ninh của Phần Lan và Thụy Điển luôn song hành.
Ông nêu rõ, Thụy Điển là đồng minh thân cận nhất về chính sách quốc phòng và ngoại giao của Phần Lan, đồng thời bày tỏ hy vọng hai nước có thể trở thành thành viên của NATO, muộn nhất là vào tháng 7 tới, thời điểm hội nghị NATO diễn ra tại Vilnius, Litva.
Tháng 5 năm ngoái, Phần Lan và Thụy Điển đã nộp đơn xin gia nhập NATO.
Theo quy định, đơn này cần được sự chấp thuận của toàn bộ 30 nước thành viên của NATO. Hiện đã có 28 nước chấp thuận việc này.
Hungary cho biết nước này dự kiến sẽ chấp thuận đơn xin gia nhập của Phần Lan vào tháng 2 tới.
Trong khi đó, Thổ Nhĩ Kỳ cáo buộc Phần Lan và Thụy Điển che giấu các tay súng mà Ankara truy nã.
Vì vậy cho rằng hai nước này cần làm nhiều hơn nữa trước khi đơn xin gia nhập NATO được chấp thuận.
Ba nước sau đó đã ký thỏa thuận về ủng hộ tiến trình gia nhập NATO của Phần Lan và Thụy Điển.
Tuy nhiên, Thổ Nhĩ Kỳ đã tạm hoãn đàm phán sau khi biểu tình diễn ra gần Đại sứ quán Thổ Nhĩ Kỳ ở Stockholm, Thụy Điển vào tuần trước.